Tiếp tục xây dựng thêm các huyện xã khu dân cư đạt chuẩn nông thôn mới.
Duy trì và nâng cao chất lượng các tiêu chí của các huyện, xã, khu dân cư đã đạt chuẩn.
Đẩy mạnh xây dựng xã khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu là nhiệm vụ trọng tâm được đưa ra.
Tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Trong giai đoạn sắp tới, được Ubnd tỉnh Phú Thọ tổ chức vào ngày hôm nay, ngày 30 tháng.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Nhấn mạnh tỉnh Phú Thọ phải đặt mục tiêu trở thành tỉnh giàu có về nông nghiệp.
Là miền quê đáng sống, người nông dân hiện đại nhưng giàu bản sắc.
Tiếp tục có những giải pháp cụ thể, sát thực tế để đưa nền nông nghiệp nông thôn của tỉnh.
Phát triển theo đúng tiềm năng sẵn có.
Sau 10 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Tỉnh Phú Thọ đã vươn lên đứng ở vị trí nhóm đầu và là tỉnh đầu tiên có huyện đạt.
Chuẩn nông thôn mới trong khu vực miền núi phía Bắc.
Nhân dịp này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tặng cờ thi đua cho Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Thọ vì đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua.
Cả nước chung tay xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2011-2020.